Ma túy. Tang vật thu giữ gồm 800 g ma túy đá, 5 triệu đồng và một số dụng cụ sử dụng ma túy.
Đối tượng Quân khai nhận mua ma túy từ Trung Quốc về Việt Nam, đang liên hệ tìm cách tiêu thụ thì bị bắt giữ cùng tăng vật.
Qua điều tra ban đầu năm 2014, Quân nghiện heroin và bị Tòa án Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột xử phạt 2 năm 6 tháng tù giam về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
ra tù vào tháng chín năm hai nghìn mười sáu nhưng đối tượng lại lao vào tái nghiện sử dụng ma túy đá

Liên quan đến vụ lừa đảo góp vốn dự án chiếm đoạt trên 11 tỷ đồng rồi bỏ trốn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội cho biết đã bắt giữ được An Phương Thảo sinh năm 1973, trú tại quận Tây Hồ, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư thương mại DNP Việt Nam.
Cuối năm 2009, Thảo mời một nhà đầu tư nữ góp vốn vào hai dự án Conchestim Cầu Diễn ở Từ Liêm, Hà Nội và dự án trung cư đường Phạm Tuấn Tài, phường Dịch Vọng Hậu, quận.
Thảo thông tin công ty của Thảo hợp tác cùng công ty bất động sản Thăng Long làm chủ đầu tư hai dự án trên.
Vào ngày 5 tháng 1 năm 2010, An Phương Thảo ký giấy nhận gần 20 tỷ đồng của đối tác.
3 năm sau, không thấy hai dự án được triển khai, bị đối tác đòi tiền, nữ giám đốc trả lại 8 tỷ 400 triệu đồng bằng hình thức bán nhà tại dự án Tây Đô.
vào đầu năm hai nghìn mười sáu
Nạn nhân đã tố cáo hành vi của bà Thảo.
Vào ngày 13 tháng 10, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hà Nội đã khởi tố bị can An Phương Thảo về tội danh trên.
Do Thảo đi khỏi nơi cư trú và có dấu hiệu lẩn trốn nên lực lượng công an đã ra quyết định truy nã và cấm xuất cảnh.
Gần cuối tháng 10, Thảo bị bắt theo lệnh truy nã khi đang làm thủ tục xuất cảnh tại cửa khẩu sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Thưa quý vị, thời gian qua, Công an tỉnh Phú Thọ đã đấu tranh triệt phá.
Một số vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản là biến tướng của loại hình kinh doanh đa cấp.
Do tin vào lời đường mật mà các đối tượng đưa ra, đã có hàng nghìn người tham gia vào mạng lưới này.
Và đã trở thành nạn nhân bị lừa đảo và mất hết tài sản.
Đây là hồi chuông cảnh tỉnh cho người dân trước những thủ đoạn của các đối tượng lợi dụng loại hình kinh doanh đa cấp này.
Thời gian qua, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên VNT Telecom Việt Nam, viết tắt là công ty VNT.
Có trụ sở tại khu 4 xã Phù Ninh, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ, do Lê Thị Hồng Lan làm giám đốc.
Đã áp dụng mô hình liên kết bán lẻ câu lạc bộ VNT.
Công ty này đã lập ra 32 văn phòng đại diện tại 10 tỉnh để lôi kéo, mời người tham gia.
Mỗi người khi tham gia vào câu lạc bộ phải duy trì mua hàng 12 tháng liên tục với giá 2.800.000 đồng một tháng.
Sẽ được công ty trả thưởng 6 lần với tổng số tiền là 60 triệu đồng.
Bản chất hoạt động của công ty VNT là đưa ra mức trả thưởng cao.
Nhằm kích thích người dân nộp tiền vào công ty để được hưởng tiền thưởng.
Thực chất, số tiền trả thưởng hàng tháng được lấy từ tiền của người tham gia sau để trả cho người tham gia trước.
Vì mức trả thưởng rất lớn, để tránh vỡ nợ, buộc Lan phải lôi kéo nhiều người tham gia, kéo dài thời gian đóng tiền của các hội viên.
Tổ chức sự kiện cho một khách hàng. Đấy, thì cái tiền đấy tổ chức không hết thì tôi đưa tất nó vào là tiền quỹ phúc lợi. Tính từ tháng 3 năm 2015 đến hết tháng 6 năm 2016, Lan đã thu của 4.665 thành viên với số tiền trên 97 tỷ đồng.
Với số tiền thu được, Lan đã trả thưởng cho những người tham gia là 80 tỷ đồng, thu lời bất chính 17,6 tỷ đồng.
Trong đó 9,6 tỷ đồng Lan gửi vào tài khoản của cá nhân tại các ngân hàng, còn số tiền trên 8 tỷ đồng chi vào các hoạt động tổ chức hội thảo, hội nghị.

Thu hút được khá nhiều người tham gia, Lan tìm mọi cách để chiếm đoạt tiền của những người này bằng cách liên tục thay đổi những cam kết đã đưa ra.
Nếu người chơi bỏ cuộc giữa chừng, Lan loại họ ra khỏi danh sách theo dõi hội viên của công ty và từ chối trách nhiệm trả tiền cho họ.
Tôi có thu của họ 10%, đấy gọi là thuế VAT hóa đơn đỏ để tôi xuất hóa đơn đỏ cho họ, nhưng tôi không xuất hóa đơn đỏ.
Vẫn với hình thức lấy tiền của người chơi sau trả cho người chơi trước, nhưng đối tượng Trần Văn Hạnh lại sử dụng công nghệ cao.
Để lừa đảo chiếm đoạt tiền.
Thủ đoạn được Hạnh cùng đồng bọn sử dụng là lập trang web gold889.com dưới hình thức cho nhận.
Khi số lượng người tham gia đông, các đối tượng điều hành tìm cách đánh sập trang web nhằm chiếm đoạt tiền trái phép của người chơi.
Mặc dù chỉ đi vào hoạt động chưa đầy một tháng, nhưng Hạnh và đồng bọn đã lôi kéo được hơn 2.400 lượt người tham gia chơi với tổng số tiền khoảng 7 tỷ đồng.
Các đối tượng đã thu lời gần 400 triệu đồng.
Em do chơi nhiều cái hình thức như này.
Cũng mất nhiều rồi.
Thực ra thì em chả có hướng thành lập tại vì em không biết gì về kỹ thuật cả.
Em cũng không biết gì cả.
Mà là do một anh ấy đưa ý tưởng này.
Thì em thấy hay thì em làm thôi.
Chứ em cũng lúc bấy giờ thì cũng chưa biết đây là phạm tội.
Khi không có người chơi nữa thì người cuối cùng không có ai giả cả.
Có nghĩa là mất tiền đúng không?
Hoạt động kinh doanh đa cấp đã và đang được biến tướng dưới rất nhiều hình thức khác nhau.
điểm mấu chốt mà các đối tượng lợi dụng để thực hiện là
Thực hiện hành vi phạm tội chính là tâm lý hám lợi của người chơi.
Lợi nhuận không đến từ việc bán sản phẩm mà đến từ việc lôi kéo.
Và thực chất là lừa được nhiều người tham gia.
Đối với những người mà tham gia vào mạng lưới kinh doanh đa cấp.
Thì theo chúng tôi trước hết là phải nghiên cứu kỹ các cái quy định của nhà nước.
Quản lý nhà nước về cái lĩnh vực kinh doanh đa cấp.
Và cái quy định này được quy định cụ thể tại Nghị định số 42.
Và thông tư số 24 của Chính phủ và của Bộ Công Thương.
Thì trong đó nó đã quy định rất cụ thể từ quyền lợi.
Nghĩa vụ trách nhiệm của doanh nghiệp kinh doanh đa cấp.
Lẫn những nhà đầu tư tham gia vào mạng lưới.
Và trong đó cũng quy định rất nhiều những hành vi bị cấm.
Để từ đó mà hiểu biết và tránh được những cái sai sót dẫn đến hậu quả là bị thiệt hại về tài sản.
Những vụ việc trên thêm một lần nữa cảnh báo cho người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Không nên tham gia các hình thức huy động vốn với lãi suất cao.
Hoặc những trò chơi trúng thưởng trên mạng internet.
Cùng với đó, lực lượng chức năng cũng cần vào cuộc quyết liệt hơn nữa.
Để ngăn chặn những hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, góp phần giữ gìn an ninh trật tự tại địa phương.
Công an thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh vừa khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam hai đối tượng cướp tài sản của một người đi xe máy qua quãng đường vắng trong đêm khuya.
Thủ phạm của vụ án là Trần Văn Tuấn, 17 tuổi, ở phường Phong Khê.
Và Nguyễn Thành Tuyên, 18 tuổi, ở phường Vạn An, thành phố Bắc Ninh.
Trước đó vào ngày 3 tháng 11.
Tại đoạn đường cánh đồng vắng thuộc địa phận Trâm Khê, phường Phong Khê, thành phố Bắc Ninh.
Hai đối tượng đã dùng dao khống chế lấy của nạn nhân một xe máy, một điện thoại iPhone 5.
Đối tượng Trần Văn Tuấn là đối tượng nghiện game, có một tiền sự về tội trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng thường xuyên tụ tập chơi bời và có biểu hiện sử dụng ma túy đá.
Hiện cơ quan điều tra đã thu hồi toàn bộ tăng vật của vụ án và tiếp tục hoàn thiện hồ sơ.
Thưa quý vị, 4 người chết và 11 người bị thương do nổ lò.
Hơi tại Thái Bình mới đây đã cho thấy sự nguy hiểm của việc buông lỏng quản lý thiết bị sinh công.
Bằng áp suất. Bởi đây không phải là vụ đầu tiên mà trước đó đã có rất nhiều vụ tai nạn lao động.
Do nổ lò hơi tại các cơ sở sản xuất chế biến công nghiệp.
Hoang tàn, đổ nát là những gì còn sót lại sau sự cố nổ lò hơi tại xã Thụy Hải.
Huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình, những nạn nhân may mắn thoát chết vẫn chưa hết bàng hoàng.
Khi kể lại sự việc.
Đến khi nó nổ là mình bàng hoàng là không hiểu chuyện gì xảy ra.
Thì lúc ấy là chỉ còn nếu dậy được thì chạy thôi, chạy tháo thân.
Bùng một cái là ngẩng lên là cứ toán loạn là vậy thôi.
Thì mạnh ai người ấy chạy thì bình thường đấy, không có gì là cảnh báo cả.
Mọi ngày đi làm theo tiếng ăn tiền 10.000 một tiếng thì nó cũng bình thường.
Cái chị em người ta nằm lâu rồi thì mình cũng cảm thấy bình thường, không có gì cả.
chỉ có mỗi hôm đấy nó xảy ra sự cố
Ra sự cố.
Nó mất điện nó mới xảy ra sự cố như vậy.
Ngày 30 tháng 10, tại cơ sở chế biến hải sản Lan Anh, xã Thụy Hải, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Đã xảy ra vụ nổ lò hơi gây chấn động cả vùng.
Vụ nổ đã làm sập toàn bộ ngôi nhà xây lợp mái ngói và tôn rộng hơn 100 mét vuông.
Lò hơi nặng hơn 2 tấn nổ tung bay xa hơn 100 mét so với điểm đặt ban đầu.

Được cái giấy phép theo quy định. Việc sử dụng nồi hơi sẽ giúp tiết kiệm được sức người trong việc luộc hay hấp các sản vật từ biển.
Tuy nhiên nó cũng yêu cầu rất nhiều công đoạn và phải nghiêm ngặt về quy trình.
Tuy nhiên hiện nay nhiều hộ dân tự phát đã sử dụng nồi hơi mà không đáp ứng các tiêu chuẩn kỹ thuật.
Đã dẫn đến những hậu quả nghiêm trọng như vụ việc vừa qua.
Hiện tại trên địa bàn tỉnh Thái Bình có hàng trăm cơ sở sử dụng lò hơi.
Loại thiết bị được xếp vào diện cần giám sát nghiêm ngặt vì an toàn.
Bởi kết quả điều tra của cơ quan công an cho thấy.
Hầu hết nguyên nhân của các vụ tai nạn nghiêm trọng nói trên.
Đều liên quan đến việc vận hành sai quy trình, quy định, không đúng kỹ thuật.
Đối với lại các cơ sở thì ngoài công tác an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là những cơ sở sử dụng cái nồi hơi.
Thì một cái cảnh báo cho mọi người là chúng ta phải hết sức chấp hành đầy đủ.
Những cái quy định về cái an toàn trong cái quá trình chúng ta sử dụng cái nồi hơi.
Để phục vụ cho cái sản xuất kinh doanh ở cơ sở.
Không chỉ tại Thái Bình.
Mà hiện nhiều nhà máy tại các khu công nghiệp khác trên cả nước.
Cũng đang sử dụng lò hơi vào hoạt động sản xuất.
Tuy nhiên, nhiều nơi việc kiểm tra tiêu chuẩn định kỳ.
Trước khi đưa vào sử dụng còn lỏng lẻo.
Chính vì vậy, đã có rất nhiều cơ sở không tuân thủ quy định bảo trì.
Bảo dưỡng và sử dụng người vận hành không có kỹ thuật.
Hiểu biết về sử dụng lò hơi.
Nên đã không ít vụ việc đau lòng xảy ra.
Ba chị em chở nhau trên một chiếc xe gắn máy qua cầu treo để về nhà.
Thì bị nước lũ cuốn trôi.
Hai người may mắn bám được vào thành cầu nên thoát chết.
Vụ việc vừa xảy ra tại xã Phú Sơn, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Lực lượng chức năng vẫn đang tích cực tìm kiếm người bị nước lũ cuốn trôi còn lại.
Trước đó vào khoảng 16 giờ ngày hôm qua mùng 6 tháng 11.
Ba chị em là Ca Duyên 24 tuổi, Ca Uyên 23 tuổi và Ca Thu 15 tuổi.
ngụ tại xã Phú Sơn đi xe máy qua cầu dân sinh thì bị lũ cuốn trôi.
Ca Uyên và Ca Thu bám được vào thành cầu nên may mắn thoát chết.
Ca Duyên bị nước cuốn trôi mất tích.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng chức năng xã Phú Sơn và huyện Lâm Hà.
Đã huy động lực lượng và phương tiện đến hiện trường tìm kiếm nạn nhân.
Hiện nay công tác tìm kiếm theo hướng hạ lưu vẫn đang được tiếp tục.
Tại các tỉnh Nam Trung Bộ, sau hơn một tuần mưa lũ liên tục.
Nhiều tuyến đường bị sạt lở nghiêm trọng.
Đến thời điểm này thì mưa lũ đã ngớt và nước thì bắt đầu rút.
Các điểm hư hỏng trên đường càng lộ rõ.
Việc khắc phục hư hỏng, đảm bảo giao thông thông suốt được nhiều đơn vị khẩn trương triển khai.
Tính đến thời điểm này, nhiều tuyến đường liên huyện liên xã ở các tỉnh Phú Yên, Khánh Hòa.
Vẫn còn ngập sâu trong nước, chưa xác định được khối lượng sạt lở và thiệt hại.
Trong khi đó các tuyến quốc lộ, đặc biệt là quốc lộ 1 qua khu vực Nam Trung Bộ.
Dù đã thông xe bình thường nhưng nguy cơ tai nạn giao thông vẫn rất cao.
Khi có quá nhiều điểm sạt lún, sạt lở sâu và nhiều ổ gà, ổ trâu liên tiếp nhau.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đánh giá mức độ hư hỏng trên quốc lộ 1 qua ba tỉnh.
Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa là hết sức nghiêm trọng.
Nhiệm vụ quan trọng lúc này là đảm bảo giao thông được thông suốt trên quốc lộ 1.
Mặc dù nước đã rút.
Theo Cục trưởng Cục Đường bộ Việt Nam, việc khắc phục này còn phải mất từ 3 đến 4 ngày tới.
Vì vậy, Tổng cục Đường bộ Việt Nam khuyến cáo người tham gia giao thông.
Cần tuân theo các biển báo chỉ dẫn giao thông, người điều tiết giao thông.
Nhất là không liều lĩnh băng qua điểm. Bắc Bộ.
Có mưa rào và rông rải rác từ chiều tối ngày mùng 8 cho đến sáng ngày mùng 10.
Với nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ 22 đến 25 độ.
Từ ngày mùng 9, do tác động của gió mùa đông bắc nên trời chuyển rét, nhiệt độ giảm sâu thêm.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong ngày mai sẽ chịu ảnh hưởng của một đợt gió mùa đông bắc mới.
Toàn vùng trời nhiều mây, có mưa rông.
Từ đêm mai trời chuyển rét trên toàn khu vực với nhiệt độ thấp nhất giảm xuống 15 đến 18 độ.
Vùng núi còn giảm xuống dưới ngưỡng 15 độ.
Theo nhận định thì đợt gió mùa đông bắc lần tới sẽ có nhiệt độ giảm xuống sâu hơn.
Trời duy trì rét từ ngày thứ tư đến ngày thứ sáu cuối tuần, vùng núi còn xảy ra rét đậm.
Ngoài ra, mưa rông tại miền Bắc sẽ xuất hiện trong vòng 2 đến 3 ngày tới.
Trời có mưa cùng nền nhiệt độ giảm sâu, cảm giác giá lạnh sẽ kéo dài trong ngày.
Đặc biệt là từ ngày thứ tư sang ngày thứ năm giữa tuần.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trời nhiều mây và có mưa rông trở lại.
Trong đó các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị.
Đêm qua đến sáng nay còn có mưa vừa đến mưa to và rông.
Trong 3 ngày tới, khu vực này trời tiếp tục có mưa, có nơi lượng mưa vừa đến mưa to và rông.
Nên nhiệt độ giảm, trời lạnh tại các tỉnh phía Bắc của khu vực.
Trong khi đó từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, mưa cũng đã giảm hơn.
Trong hôm nay và ngày mai, toàn vùng có mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn.
Mưa rông cũng chỉ xuất hiện ở một vài nơi trong thời điểm tối muộn đến đêm.
Sang đến ngày mùng 9 và ngày mùng 10, khu vực trời sẽ nhiều mây hơn.
Phía Bắc các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên khả năng xuất hiện mưa rào trở lại.
Nhưng với lượng không nhiều nên nhiệt độ vì thế cũng có xu hướng giảm nhẹ dần.
Khu vực Tây Nguyên trong 2 ngày tới do chịu sự chi phối của trường gió đông đến đông bắc hoạt động yếu.
nên vùng cao nguyên phổ biến có mưa rào vài nơi.
Ban ngày là trạng thái thời tiết có nắng gián đoạn, cùng nền nhiệt độ tăng lên mức là 28 đến 31 độ.
Khu vực Nam Bộ thời tiết cũng đã ổn định hơn.
Chủ yếu chỉ còn xuất hiện mưa rào tại ven biển miền Tây.
Về cuối ngày, trong những ngày tới, tại đây mưa cũng sẽ giảm dần.
Nếu có sẽ chỉ là mưa rào rải rác về chiều tối và đêm, tập trung tại các tỉnh miền Tây của khu vực.
Sang đến ngày mùng 10, mưa giảm dần cho đến hết mưa.
Nên nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 24 đến.